Với mục đích tạo sân chơi kết nối những tân sinh viên trong quãng thời gian đầu tiên khi bước chân vào giảng đường đại học.
Chuỗi chương trình Ngày hội Tuổi trẻ 2020 tiếp tục được tổ chức tại các trường đại học trên địa bàn Hà Nội.
Thời gian diễn ra ngày hội từ nay cho đến tháng 11 năm 2020.
Chuỗi chương trình Ngày hội Tuổi trẻ 2020 là một sự kiện thường niên được tổ chức bởi Đoàn Thanh niên.
Hội sinh viên và trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Chương trình là một trong những lễ hội chào tân sinh viên lớn nhất trên cả nước.
Với sự góp mặt của hơn 15 sinh viên đến từ các trường đại học trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sự kiện được tổ chức vào đầu năm học mới như một lời chào đến các tân sinh viên khóa mới.
Đồng thời là sân chơi bổ ích cho các sinh viên có dịp giao lưu kết bạn.
Trong khuôn khổ chương trình sẽ có những hoạt động cắm trại, lễ hội âm nhạc, hóa trang, thi âm nhạc.